Tựu chung của cả nước. Thủ tướng nhấn mạnh, nhiệm vụ huy động tối đa, hiệu quả và đa dạng hóa các nguồn lực xã hội, đẩy mạnh đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng đồng bộ, hợp lý, nhất là các dự án hạ tầng chiến lược, cơ cấu lại và nâng cao hiệu quả đầu tư công, đảm bảo trọng tâm, trọng điểm, tránh dàn trải chia cắt, manh mún, gây lãng phí.
Thủ tướng đề nghị tỉnh giữ gìn và phát huy nền văn hóa đậm đà bản sắc của các dân tộc, triển khai thực hiện hiệu quả các chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại Hội nghị Văn hóa toàn quốc vừa qua, khơi dậy mạnh mẽ tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trao huân chương lao động hạng nhất của Đảng, Nhà nước tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Thuận do có thành tích xuất sắc trong phát triển năng lượng tái tạo, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Hôm nay, đoàn công tác của Bệnh viện 30 tháng 4, Công ty Thăng Long, Cục Ngoại tuyến, Trường Đại học An ninh Nhân dân thuộc Bộ Công an và Công an tỉnh Tây Ninh đã đến thăm hỏi.
Tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng, trao tặng cho các cháu mồ côi do tác động của dịch Covid-19 và khám bệnh cấp thuốc miễn phí cho người dân có hoàn cảnh khó khăn tại xã biên giới huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh. Đoàn công tác đã đến thăm hỏi sức khỏe và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Hai và mẹ Phạm Thị Ánh, thể hiện lòng biết ơn đối với những đóng góp to lớn của mẹ cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Tại xã biên giới huyện Châu Thành, đoàn công tác đã khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí.
Và tặng 100 phần quà và thuốc điều trị hậu covid mười chín cho nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng quà cho 10 cháu mồ côi cha hoặc mẹ do tác động của đại dịch COVID-19 và tặng áo dài cho 14 giáo viên có hoàn cảnh khó khăn.
Tổng giá trị toàn bộ quà tặng trên 200 triệu đồng.
Đây là hoạt động thiết thực của lực lượng công an nhân dân, thể hiện truyền thống đạo lý tốt đẹp của dân tộc Việt Nam, uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa, chung tay góp phần cùng địa phương làm tốt công tác an sinh xã hội.
Tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tuy nhiên chưa được quy định một cách đầy đủ trong Luật Giao thông đường bộ năm 2008, dẫn đến nhiều vướng mắc bất cập đối với lực lượng thực thi nhiệm vụ. Địa bàn tỉnh Bắc Ninh, năm 2021 xảy ra gần 100 vụ tai nạn giao thông, làm 65 người chết, bị thương 33 người.
Trong đó nguyên nhân gây tai nạn do lỗi của người tham gia giao thông chiếm trên 90% số vụ.
Quá trình giải quyết tai nạn giao thông, lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Gặp nhiều khó khăn.
Liên quan đến hoạt động bảo vệ hiện trường, thu thập thông tin ban đầu.
Công tác phối hợp giữa các đơn vị công an, y tế.
Đặc biệt là ý thức của người dân, những người liên quan và có mặt.
Tại hiện trường vụ tai nạn còn hạn chế, thậm chí gây ảnh hưởng.
Tới quá trình giải quyết tai nạn giao thông của lực lượng công an.
Hiện nay thì các chế định quy định về tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Chủ yếu được quy định bởi các thông tư của Bộ Công an và một số thông tư.
Của các bộ ngành có liên quan.
Do vậy là trong quá trình thực thi chúng tôi cũng gặp một số khó khăn nhất định.
Như là công tác phối hợp giữa các đơn vị có liên quan và người dân.
Là hiểu biết về quyền và nghĩa vụ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông còn hạn chế.
Do vậy là cần phải có một đạo luật cụ thể hóa các chính sách này.
Góp phần là bảo đảm trật tự an toàn giao thông, bảo đảm tính mạng.
Sức khỏe, quyền con người cũng như là quyền công dân được quy định.
Trong hiến pháp 2013 cũng như là các điều ước quốc tế.
Đây cũng là khó khăn chung của lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương.
Khi luật giao thông đường bộ năm 2008 không quy định cụ thể về các chế định.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trong đó có vấn đề giải quyết tai nạn giao thông.
Việc hướng dẫn thi hành hoàn toàn phụ thuộc vào các văn bản dưới luật.
Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải đều có những thông tư hướng dẫn giải quyết tai nạn giao thông.
Do đó không tránh khỏi những trồng chéo.
Nhiều chuyên gia cho rằng cơ quan soạn thảo luật trật tự an toàn giao thông.
Đường bộ đã đi rất đúng hướng khi bổ sung chính sách về giải quyết tai nạn giao thông.
Vào dự thảo luật, hướng tới sự thống nhất và cụ thể.
Tháo gỡ những khó khăn đối với lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Cái hiện trường ở những cái vụ việc, vụ án hình sự chẳng hạn.
Thì nó sẽ rất dễ có thể phong tỏa hiện trường để bảo quản các cái dấu vết chứng cứ.
Tuy nhiên, những vụ án tai nạn giao thông xảy ra là thường xảy ra trên quốc lộ, trên đường.
Và rất nhiều người qua lại, và nếu như mà không quy định rõ ràng.
Trách nhiệm, nhiệm vụ của các tổ chức, cơ quan, cá nhân có liên quan.
Thì dẫn đến việc là hiện trường rất dễ bị xáo trộn, bị mất dấu vết.
Và rất khó để có thể là giải quyết một cách đúng đắn sự việc.
Cái luật giao thông của chúng ta nó có một cái hạn chế là.
Nó vẫn như là cái luật khung mà sau cái luật.
Hàng mấy chục cái nghị định.
Đấy là một cái không văn minh trong vấn đề làm luật.
Cái luật giao thông tới này phải thay đổi cái đó.
Các hành vi vi phạm những điều ngăn cấm.
Và các chế tài xử lý tốt nhất và hiệu quả nhất.
Là nó được đề cập ở trong luật thì là tốt nhất.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đã quy định rất cụ thể.
Rõ ràng về giải quyết tai nạn giao thông đường bộ tại chương 5.
Từ nguyên tắc giải quyết tai nạn giao thông.
Trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân tại hiện trường nơi xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Trách nhiệm của ngành y tế, trách nhiệm của ngành công an.
Trách nhiệm của cơ quan bảo trì, khai thác đường bộ.
Trách nhiệm của cơ quan bảo hiểm.
Ủy ban nhân dân các cấp trong giải quyết tai nạn giao thông.
Từ đó sẽ giúp cho việc giải quyết tai nạn giao thông được kịp thời, khách quan, đúng pháp luật.
Có sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan tổ chức.
Khắc phục kịp thời hậu quả các vụ tai nạn giao thông.
Đảm bảo quyền lợi và nghĩa vụ của các bên có liên quan.
Theo tôi là cái luật này đã đưa vào ra một cái chế định liên quan tới cái giải quyết cái tai nạn giao thông.
Ở đây là nó vừa mang tính chất là bảo đảm cho.
Giải quyết một cách đúng đắn và nhanh chóng và hợp tình hợp lý.
Và phù hợp với pháp luật về những cái vấn đề tai nạn giao thông. Và.
Thứ hai nữa là buộc các cơ quan là có trách nhiệm là phải chú ý mà để mà giải quyết.
Một cách coi như nhanh chóng nhất và dứt điểm và không bỏ qua những cái hiện tượng mà.
Cần thiết phải xử lý trong những cái tai nạn giao thông.
Theo thống kê, hiện nay Việt Nam có khoảng 64 triệu xe mô tô.
Triệu xe ô tô.
Trong khi lượng phương tiện giao thông tăng cao, hạ tầng giao thông chưa phát triển.
Ý thức chấp hành pháp luật của người dân còn chưa nghiêm.
Khiến tình hình trật tự an toàn giao thông đường bộ diễn biến rất phức tạp.
Ủn tắc giao thông thường xuyên xảy ra.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tâm lý, sức khỏe của người dân.
Cơ quan soạn thảo luật cũng đã lần đầu tiên bổ sung một cách cụ thể quy định.
Về tổ chức, chỉ huy, điều khiển giao thông và giải quyết ủn tắc giao thông đường bộ.
Giúp cho lực lượng chức năng có cơ sở pháp lý rõ ràng, đầy đủ khi tổ chức thực hiện.
Giải quyết được những vấn đề bất cập về tổ chức giao thông, về chỉ huy điều khiển giao thông.
Bất cập, bức xúc do cái mật độ giao thông tăng, cái tắc đường.
Thì lần đầu tiên trong một cái văn bản luật có quy định cái xác định, phải xác định rất là khoa học.
Thế nào là tắc đường? Tắc ở một đoạn hay là tắc ở cả một cái khu vực lớn?
Để mà đưa ra các.
Cái giải pháp để phòng chống ùn tắc trên cơ sở là hạ tầng giao thông hiện có.
Và đã tắc đường thì phải có giải pháp, ví dụ tổ chức giao thông lại cho nó hợp lý.
Hoặc những cái gì cản trở giao thông phải xử lý ngay.
Thì người dân sẽ được hưởng lợi là đi lại nó thuận lợi hơn.
Với những điểm mới được bổ sung trong dự thảo luật.
Nhiều chuyên gia kỳ vọng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ sẽ sớm được ban hành.
Tạo hành lang pháp lý đủ mạnh trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Không chỉ đảm bảo quyền và nghĩa vụ của người tham gia giao thông.
Mà còn là cơ sở pháp lý quan trọng đối với lực lượng thực thi công vụ.
Theo hướng công khai, minh bạch trên tinh thần thượng tôn pháp luật.
Nâng cao cái ý thức về giao thông để đảm bảo an toàn.
Và cũng cái nâng cao trách nhiệm của cơ quan thực thi để đảm bảo an toàn giao thông.
Theo tôi, trước đây thì có thể là cái luật giao thông đường bộ nó quá dài.
Mà cái phần an toàn giao thông.
Nó nằm lẫn vào đấy.
Thế bây giờ nếu tách ra thì nó gọn gàng hơn.
Và cái việc thực hiện có thể là nó rõ ràng, nó chính xác.
Và nó nghiêm túc cũng như là nó hiệu quả hơn.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ cũng bổ sung.
Quy định cụ thể hơn chính sách về tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông.
Trong bối cảnh tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật trên các tuyến đường bộ.
đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc hoàn thiện thể chế, quy định về xử lý tội phạm và vi phạm.
Trên tuyến giao thông đường bộ sẽ giúp ngăn chặn được những hành vi.
Coi thường pháp luật, coi thường tính mạng người khác của một bộ phận người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, bất chấp nguy hiểm có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Những chiến sĩ cứu nạn cứu hộ luôn sẵn sàng đối mặt với tử thần.
Có mặt kịp thời ở hiện trường các vụ hỏa hoạn, đuối nước, tai nạn ô tô.
Để giành giật sự sống cho những người mắc kẹt.
Sự hy sinh thầm lặng ấy có được là nhờ sự nỗ lực rèn luyện mỗi ngày của các cán bộ chiến sĩ.
Với mục tiêu cao nhất là bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Cùng đến với câu chuyện của những cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Trưa ngày 10 tháng 4 vừa qua, tại phường Quang Triều, thành phố Thái Nguyên.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải khiến một tài xế kẹt trong cabin xe.
Với tình trạng gãy chân phải và một số chấn thương vùng mặt.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã nhanh chóng huy động lực lượng phương tiện tới hiện trường.
Tại hiện trường, lực lượng cứu nạn cứu hộ nhanh chóng triển khai đội hình banh cắt thủy lực.
Kèm kích thủy lực phá cắt cửa và kích cabin xe tránh chèn ép vào nạn nhân.
Đồng thời, động viên, trấn an nạn nhân đang trong tình trạng đau đớn, hoảng loạn.
Sau khoảng 6 phút, nạn nhân đã được cứu khỏi khu vực mắc kẹt và được đưa đi cấp cứu.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ việc lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Có mặt kịp thời giải cứu an toàn các nạn nhân.
Trước tình hình đó thì Đảng ủy, lãnh đạo đơn vị đã làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ và nâng cao chất lượng hiệu quả công tác cứu nạn cứu hộ bằng các biện pháp như chúng tôi tổ chức tập huấn nghiệp vụ để cán bộ chiến sĩ làm chủ các trang thiết bị, phương tiện.
Cứu nạn cứu hộ đã được Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh trang cấp.
Chúng tôi có mời các đồng chí là giảng viên và có nhiều kinh nghiệm trong cái sơ cấp cứu y tế.
Để tổ chức tập huấn cho cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Đáp ứng thực tiễn công tác cứu nạn cứu hộ trong đám cháy cũng như cứu nạn cứu hộ.
Với các tai nạn sự cố xảy ra.
Với chiến sĩ cứu nạn cứu hộ.
Bản lĩnh, lòng quả cảm và sự linh hoạt, mưu trí là yếu tố vô cùng cần thiết khi làm nhiệm vụ.
Tuy nhiên, đặc thù công việc nguy hiểm, độc hại đặt ra yêu cầu rất cao.
Buộc họ phải nắm bắt được từ kỹ năng sơ cấp cứu nạn nhân.
Kỹ năng sử dụng thiết bị chuyên dùng đến kỹ năng thoát hiểm và có được sức khỏe dẻo dai.
Để đối mặt với những nguy hiểm vất vả ấy.
Mỗi người lính cứu nạn cứu hộ đều đã phải đổ mồ hôi trên thao trường tập luyện.
Thực ra rất nhiều vụ thì nạn nhân.
Đã chết và trong những vụ tai nạn như tai nạn ô tô chẳng hạn.
Nạn nhân cơ thể không còn nguyên vẹn, máu chảy rất nhiều.
Hoặc là những vụ đuối nước.
Thì nạn nhân, nhiều trường hợp là nạn nhân đã chết cái đấy vài hôm, vài ngày.
Mùi rồi là cơ thể cũng không nguyên vẹn, biến dạng.
Tuy nhiên thì bằng cái kiến thức nghề nghiệp cũng như là cái bản lĩnh của cá nhân.
Toàn thể quân sĩ.
Anh em đều cố gắng là thực hiện tốt cái nhiệm vụ.
Đấy thì qua những cái vụ việc như vậy thì em đều phải rút kinh nghiệm.
Mà cũng động viên nhau để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Mỗi tai nạn, sự cố nguy hiểm xảy ra là mỗi tình huống khác nhau.
Đồng nghĩa với việc các anh phải đối mặt với những khó khăn phức tạp.
Không ít lần họ chạm mặt với tử thần, mệt mỏi, kiệt sức.
Nhưng không phải lúc nào người dân cũng hiểu cho những vất vả đó.
Khi mà xảy ra sự cố thì thực ra thì nhiều người dân rất là.
Gọi là không am hiểu về cái lĩnh vực, về cái công việc của chúng tôi.
Người thì bảo là các anh đến muộn, các anh đến xử lý không kịp thời.
Thế nhưng còn rất nhiều trong cái công đoạn là chuẩn bị.
Công đoạn gọi là đến hiện trường.
Trong thâm tâm của chúng tôi là luôn luôn là muốn cố gắng hết sức.
Làm sao mà giải quyết thật là nhanh công việc.
Giảm thiểu một cách tối đa về cái thiệt hại về người cũng như tài sản.
Dẫu biết nghề cứu nạn cứu hộ lắm hiểm nguy.
Dẫu còn những thiếu thốn về trang thiết bị, phương tiện cứu nạn cứu hộ.
Nhưng những cuộc sống được hồi sinh, những lá thư cảm ơn và mong các anh giữ sức khỏe.
Chính là động lực để các anh luôn sẵn sàng lên đường, sẵn sàng xả thân vì bình yên cuộc sống.
Tinh nhuệ, cơ động, vũ trang.
Nói đến cảnh sát cơ động là nói đến quả đấm thép của lực lượng công an nhân dân.
Thường trực chiến đấu, xông pha tuyến đầu ở các điểm nóng trấn áp tội phạm.
Thế nhưng mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay lại là một hình ảnh rất khác của các chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Tình quân dân ấm áp, những chuyến hành quân dã ngoại đã mang các chiến sĩ đến gần hơn với buôn làng.
Đồng cam cộng khổ, được nhân dân tin yêu.
Một ngày tháng 4 nắng gắt của mùa khô Tây Nguyên.
Áo xanh của các chiến sĩ cơ động hòa cùng với buôn làng.
Phát quang bụi rậm, nạo vét kênh mương, khơi thông dòng chảy.
Tu sửa, dọn dẹp xung quanh khu vực bến nước, biểu tượng văn hóa truyền thống của đồng bào Tây Nguyên.
Những chuyến hành quân thường niên như vậy không chỉ là cơ hội trải nghiệm.
Rèn luyện mà còn mang các chiến sĩ đến gần nhân dân hơn.
Sống giữa đồng bào, gắn bó với đồng bào.
Cùng vun đắp tình quân dân gắn kết, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Vào ngày hôm nay, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ và lấy lời khai 10 đối tượng.
Liên quan đến hai vụ cướp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Xảy ra tại địa bàn phường Bình Trị Đông Bê, quận Bình Tân.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ các đối tượng gồm Thạch Thành Đạt, sinh năm 2000.
Đinh Quốc Duy sinh năm 2005, Nguyễn Văn Trung sinh năm 1999, Nguyễn Thanh Bình sinh năm 2005.
Ngô Chí Khang sinh năm 2006 về tội cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, ba đối tượng gồm Đạt, Trung, Khang dùng vũ lực đánh anh Huỳnh Kim Thuận.
Để chiếm đoạt xe mô tô Honda Way biển số 59K2 54952 trị giá 14 triệu đồng.
Sau đó Duy và Bình đến chở Đạt, Khang, Trung rời khỏi hiện trường.
Ngày 13 tháng 4, xuất phát từ mâu thuẫn trong lúc nhậu, các đối tượng Đạt, Trung, Khang và Duy.
Đã sử dụng hung khí đánh gây thương tích cho anh Nguyễn Minh Toàn và Tô Hồng Quân.
Sau đó Đạt cùng Trung chiếm đoạt xe mô tô Sirius biển số 66N1 15681 của anh Quân.
Và bốn đối tượng mang xe cướp được đi bán.
Các đối tượng còn lại gồm Huỳnh Thanh Ngân sinh năm 2002, Nguyễn Công Lịnh sinh năm 2002.
Hồ Văn Thái sinh năm 2000, Nguyễn Thành Trung sinh năm 1995, Đặng Trọng Duy sinh năm 1994.
Bị truy tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an quận Bình Tân, tp hcm đã thu giữ toàn bộ tan vật.
Và đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp hoàn tất hồ sơ và xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đỗ Đông Đức, trú tại xã Đại Tự, huyện Yên Lạc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng xã hội, Đức quen biết và phát sinh tình cảm với chị Nguyễn Thị Hằng.
Trú tại tỉnh Yên Bái. Tháng 3 năm 2022, Đức đến nhà chị Hằng chơi và nói dối là có thửa đất.
Đang tranh chấp với chú ruột ở khu đô thị Nam Đầm Vạc cần 1,5 tỷ đồng để giải quyết.
Tin tưởng người yêu, chị Hằng đi vay 1,3 tỷ đồng để đưa cho Đức. Sau khi nhận được tiền, đối tượng đã bỏ trốn.
Quá trình điều tra, công an huyện Bình Xuyên xác định đối tượng bỏ trốn tại huyện Văn Bản, tỉnh Lào Cai.
Tổ công tác đã đến yêu cầu đối tượng về trụ sở công an huyện để làm việc.
Tại cơ quan công an, Đức đã thừa nhận hành vi phạm tội. Cơ quan công an đã thu giữ một xe ô tô, 1 tỷ đồng.
Cùng nhiều tài sản có liên quan.
Công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa liên tiếp phát hiện và thu giữ nhiều thiết bị y tế điều trị COVID-19.
Không có nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 15 tháng 4, công an huyện Can Lộc kiểm tra xe ô tô do anh Nguyễn Hoàng Hải, trú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Thì phát hiện 9.600 viên thuốc điều trị COVID-19, 3.000 kit test xét nghiệm COVID-19 và 220 chai rượu ngâm không nhãn mác.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng hơn 100 triệu đồng.
Trước đó, lực lượng công an cũng đã phát hiện chị Nguyễn Thị Vân, trú tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Có hành vi tàng trữ 4.500 khẩu trang y tế và 225 kit test không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Hôm nay là ngày đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh thực hiện đợt tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong ngày thứ nhất thì thành phố sẽ tập trung tiêm cho các em học sinh khối lớp 6 với số lượng dự kiến là khoảng 30.000 em.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lập hơn 100 điểm tiêm là các trường học và những cơ sở tiêm chủng trên toàn quốc.
Theo kế hoạch, trong ngày 16 tháng 4.
Thành phố chỉ triển khai tiêm ngừa cho học sinh lớp 6.
Sau đó các đơn vị liên quan sẽ họp rút kinh nghiệm và dự kiến triển khai tiêm ngừa cho học sinh tiểu học từ ngày 18 tháng 4.
Theo nguyên tắc là tiêm theo lứa tuổi giảm dần và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine.
Kế hoạch hoàn thành mũi 1 đến ngày 30 tháng 4.
Đối với mũi 2, dự kiến tiêm cho trẻ trong vòng 14 ngày, khoảng cách giữa hai mũi tiêm theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Loại vaccine sử dụng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là Pfizer và Moderna.
Cũng trong chiều nay, gần 600 học sinh khối 6 ở Hà Nội cũng đã được tiêm vaccine ngừa COVID-19, sớm hơn một ngày so với dự kiến.
Hà Nội hiện có hơn 1 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Như vậy là sau Quảng Ninh và thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội là địa phương thứ ba trên cả nước tiến hành tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong chiều ngày hôm nay, có 94 học sinh khối 6 tại trường Trung học cơ sở Lê Lợi đến điểm tiêm.
Em là F đã khỏi bệnh nhưng chưa quá 3 tháng.
Phụ huynh đưa các con đến tiêm sẽ ký vào cam kết đồng ý tiêm chủng.
Theo ghi nhận, các phụ huynh đều cảm thấy yên tâm và đã tìm hiểu kỹ trước khi cho con tiêm.
Lâu nay thì các lứa tuổi khác thì được tiêm rồi, riêng lứa tuổi của cháu này như lớp 6 này chưa được tiêm.
Do đó là khi bắt đầu đi học lại thì gia đình rất là không yên tâm.
Thì cũng rất là mong chờ cái đợt tiêm này.
Nên là hôm nay là gia đình đưa cháu đến sớm.
Mong nó được tiêm sớm để cháu nhanh chóng được tiêm mũi 2 để yên tâm đi học.
Cho nó gia đình cho nó yên tâm.
Mình là người đã tiêm mũi thứ 3 mũi rồi.
Thì mình cũng nói với con là thực ra thì đi tiêm thì nó cũng không có gì là khó khăn hay là đau đớn gì hết.
Nó cũng chỉ như là con đi tiêm phòng các cái.
Tiêm phòng các cái bệnh khác thôi.
Thế cho nên là con không cần phải lo lắng nhiều.
Các em được khám sàng lọc kiểm tra sức khỏe, tư vấn về các phản ứng sau tiêm.
Vaccine được sử dụng trong buổi tiêm hôm nay là Moderna.
Với mục tiêu đảm bảo an toàn cao nhất cho trẻ, toàn bộ các cán bộ tiêm đều đã được tập huấn theo đúng quy trình.
Tất cả trang thiết bị cần thiết đảm bảo an toàn sau tiêm cũng được chuẩn bị đầy đủ.
Sau tiêm, các em sẽ được theo dõi 30 phút.
Trước khi tiêm phòng, chúng tôi là công tác tuyên truyền.
Phối hợp với nhà trường để tuyên truyền cho phụ huynh học sinh về tác dụng lợi ích của khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Và thứ hai là theo dõi trước khi các cháu tiêm phải cần làm gì.
Và thứ hai, sau khi tiêm xong phải cần phải theo dõi các cháu sau khi tiêm phòng, phản ứng sau tiêm chủng.
Theo cái sự chỉ đạo của y tế thì những cháu nào mà tiêm thì sau cái ngày hôm nay là ngày nghỉ thì đến ngày thứ hai.
Nếu như các con khỏe mạnh thì các con đến trường.
Thế còn nếu như các con cảm thấy rằng sức khỏe vẫn còn chưa được khỏe tốt lắm thì các con nghỉ.
Thế còn những cái cháu mà đến được trường thì chúng tôi cũng sẽ giao cho giáo viên chủ nhiệm.
Và nhắc nhở các con rằng trong vòng 3 ngày từ khi các con tiêm thì các cái giờ thể dục thì các con có thể ở lại trên lớp.
Trong đợt này, Hà Nội nhận được hơn 72.700 liều vaccine từ Bộ Y tế và sẽ thực hiện tiêm hạ dần độ tuổi.
Hà Nội đã triển khai ở 5 quận huyện trên toàn địa bàn thành phố với 133 điểm tiêm.
Các điểm tiêm đều được bố trí khoa học.
Có đội cấp cứu lưu động và cố định.
Trong quá trình tiêm chủng thì đặc biệt quan tâm tới những đối tượng như là trẻ mắc bệnh bẩm sinh.
Trẻ có bệnh lý nền, trẻ béo phì hay là trẻ suy dinh dưỡng.
Đặc biệt là những cháu mà có tiền sử dị ứng thì đều được khám sàng lọc và phân loại bệnh.
Chúng tôi cho rằng là trong kế hoạch này thì cần phải quan tâm đến vấn đề an toàn tiêm chủng.
Để đảm bảo sự an toàn cho trẻ em khi thực hiện tiêm chủng.
Và tất cả những cái nội dung về mặt.
Chuyên môn ngành y tế đã sẵn sàng để phục vụ cho các cháu từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Có một cái kế hoạch tiêm và một cái phần tổ chức triển khai thật sự là nhanh nhất, sớm nhất nhưng mà an toàn nhất.
Theo kế hoạch, việc tiêm vaccine COVID-19 được triển khai đồng loạt theo lộ trình hạ dần lứa tuổi.
Tiêm cuốn chiếu theo phạm vi từng trường rồi tiêm tại cộng đồng.